Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đề xuất thu phí đối với tất cả các tổ chức cá nhân được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố ngoài mục đích giao thông để kinh doanh sản xuất, tập kết vật liệu thi công công trình và trông giữ phương tiện.
Theo đó, mức thu được đề xuất theo tháng bằng diện tích đất được sử dụng nhân với 0,15% và nhân với giá mỗi mét vuông đất theo bảng giá đất ở tại đô thị do thành phố công bố.
Đối với trường hợp không sử dụng liên tục trong cả ngày thì mức phí chỉ thu 50%, còn nếu sử dụng tạm vỉa hè, lòng đường làm nơi trông giữ xe thì tính bằng 40% mức phí sử dụng.
Ngoài ra các cá nhân tổ chức sử dụng tạm thời lòng đường hè phố để đặt bảng biển pano.
Băng rôn quảng cáo cũng nằm trong diện thu phí. Mức thu phí cao nhất là 400.000 đồng một năm và thấp nhất là 15.000 đồng một năm.
Đặc biệt, theo tờ trình của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, mức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố để đặt bảng biển, pano, băng rôn quảng cáo sẽ thu phí cả trong ngõ và hẻm.
Tuy nhiên, mức thu ở ngõ và hẻm sẽ được giảm 20% nếu vị trí từ biển quảng cáo đến đường phố chính có khoảng cách trên 25 mét.